Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an vừa có thư khen gửi cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Đã không quản ngại khó khăn gian khổ, tận tụy với công việc, ngày đêm căng mình với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
2023. Nội dung thư khen nêu rõ, trong thời gian qua, toàn thể cán bộ, chiến sĩ lực lượng công an nhân dân trên toàn quốc.
Đã nêu cao tinh thần trách nhiệm, không quản ngại khó khăn, gian khổ, tận tụy với công việc.
Ngày đêm căng mình với nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Lực lượng công an nhân dân đã tham mưu và tổ chức triển khai có hiệu quả các phương án, kế hoạch, mệnh lệnh và điện chỉ đạo.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự, tấn công, trấn áp các loại tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Phòng chống cháy nổ, các hành vi vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, góp phần giữ vững an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, tạo thuận lợi và phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn lành mạnh.
Đặc biệt, công an các đơn vị địa phương đã bố trí lực lượng, duy trì nghiêm túc công tác trực ban, trực chỉ huy, thường trực chiến đấu.
Cứu nạn cứu hộ, đồng thời tăng cường lực lượng xuống cơ sở, nhất là các tuyến, địa bàn trọng điểm, phức tạp về an ninh trật tự.
Công an xã, phường, thị trấn phát huy tốt vai trò nòng cốt trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Chủ động nắm chắc tình hình từ sớm, tiếp nhận, giải quyết kịp thời các vụ việc ngay từ đầu, không để xảy ra vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Tổ chức đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm và tệ nạn xã hội. Nổi bật là đã truy bắt nhanh một đối tượng sử dụng súng cướp tiệm vàng.
Tại phường 1 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng vào sáng ngày 26 tháng 1 năm 2022.
Công an xã, phường, thị trấn biên giới đã chủ động phối hợp với lực lượng biên phòng làm tốt công tác tuần tra mật phục.
Không để các tổ chức, băng nhóm tội phạm lợi dụng dịp Tết để thực hiện các hành vi vi phạm về xuất nhập cảnh trái phép, tội phạm về ma túy và buôn lậu.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai các phương án điều tiết, phân luồng giao thông, không để xảy ra ủn tắc kéo dài trên các tuyến trọng điểm.
Cửa ngõ ra vào các thành phố lớn, bến xe, nhà ga, sân bay, trạm thu phí.
Tăng cường tuần tra, kiểm soát, xử lý nghiêm các vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông.
Trong 7 ngày Tết, từ ngày 20 tháng 1 đến ngày 26 tháng 1 năm 2023, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý gần 22.000 trường hợp vi phạm.
Trong đó có hơn 7.700 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, hơn 2.200 trường hợp vi phạm tốc độ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và.
Cứu nạn cứu hộ đã làm tốt công tác tuyên truyền, tăng cường kiểm tra, hướng dẫn và bảo đảm lực lượng thường trực để kịp thời phát hiện.
Tổ chức cứu nạn cứu hộ, chữa cháy kịp thời, hiệu quả.
Lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đã chủ động phối hợp với công an xã, phường, thị trấn tổ chức tuyên truyền.
Hướng dẫn, vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, xây dựng phương án và huy động lực lượng tuần tra kiểm soát.
Phát hiện, xử lý nghiêm đối với các hành vi vi phạm về pháo, nhất là trong đêm giao thừa.
Lực lượng tham mưu Công an Nhân dân đã làm tốt công tác thông tin, chỉ huy, tiếp nhận, xử lý thông tin và tham mưu kịp thời.
Giải quyết các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Qua đó, tình hình an ninh trật tự trước và trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 được bảo đảm.
An ninh trên các tuyến, địa bàn, lĩnh vực trọng điểm được giữ vững, không để xảy ra các vụ việc đột xuất bất ngờ.
Tình hình phạm pháp hình sự, tai nạn giao thông, cháy nổ giảm, nhất là các vi phạm về pháo nổ, đua xe trái phép, nồng độ cồn.
Không xảy ra tai nạn giao thông, cháy nổ đặc biệt nghiêm trọng, không xảy ra các điểm ùn tắc kéo dài.
Trật tự công cộng được đảm bảo, góp phần phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết Quý Mão 2023 vui tươi, an toàn, lành mạnh.
Ngoài công việc tập trung đấu tranh, ngăn chặn tội phạm, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Điều đặc biệt trong dịp ra quân phục vụ nhân dân dịp Tết Quý Mão vừa qua.
Lực lượng công an nhân dân đã nêu cao tinh thần vì nhân dân phục vụ, xuất hiện nhiều tấm gương, hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Như lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã cứu nhiều người bị tai nạn rơi xuống giếng, hố sâu.
Kẹt giữa tường nhà tại các đám cháy, cứu nhiều người có ý định nhảy cầu.
Lực lượng cảnh sát giao thông hỗ trợ người dân về quê ăn Tết và trở lại thành phố lớn.
Tìm người già, trẻ em bị lạc, cấp cứu kịp thời người bị tai nạn, người có hoàn cảnh khó khăn trên đường.
Lực lượng công an xã, phường, thị trấn tổ chức Tết cho nhiều người cô đơn, ốm đau bệnh tật, có hoàn cảnh khó khăn, những người mới được ra trại.
Nhiều cán bộ chiến sĩ công an nhân dân tham gia các câu lạc bộ tình nguyện hiến máu đã kịp thời cứu sống nhiều người.
Nhiều hình ảnh cán bộ, chiến sĩ công an giúp đỡ người nước ngoài vui xuân đón Tết ở Việt Nam được người dân khen ngợi.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương thành tích của toàn thể cán bộ, chiến sĩ lực lượng Công an Nhân dân.
Đặc biệt là những cán bộ chiến sĩ đã trực tiếp tham gia công tác đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa, khó khăn, biên giới, các tuyến địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Các đồng chí đã nêu cao tinh thần trách nhiệm trong khi thi hành nhiệm vụ, nỗ lực phấn đấu, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Vì cuộc sống yên bình và hạnh phúc của nhân dân, để lại những dấu ấn sâu đậm, hình ảnh đẹp trong lòng nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương tiếp tục triển khai, thực hiện nghiêm túc, quyết liệt các mặt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Nhất là đảm bảo an toàn các lễ hội và hoạt động vui xuân của quần chúng nhân dân sau dịp Tết Nguyên đán.
Bộ trưởng Tô Lâm kêu gọi cán bộ chiến sĩ tiếp tục phát huy tốt kết quả đạt được, lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc trong công tác và chiến đấu nhân dịp xuân mới Quý Mão 2024.
Chào mừng kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2023.
Tiến tới kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2023.
Thưa quý vị, trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán vừa qua thì thành phố Đà Nẵng đã không xảy ra tai nạn giao thông, không xảy ra tình trạng đua xe trái phép và chống người thi hành công vụ.
Tình hình an ninh trật tự được bảo đảm. Có được những chuyển biến tích cực trên.
Trong những ngày qua, cán bộ chiến sĩ công an thành phố Đà Nẵng phải tập trung tại đơn vị, trực tại địa bàn.
Triển khai kế hoạch cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm cho nhân dân đón Tết bình yên.
Giờ, tổ tuần tra kết hợp giữa công an, dân quân, dân phòng phường An Hải Tây, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã tập trung đông đủ để triển khai nhiệm vụ theo kế hoạch.
Năm nay khu vực chợ đêm Cầu Rồng, du khách đến tham quan mua sắm đông và sớm hơn các năm trước.
Nên các tổ tuần tra cũng triển khai sớm hơn nhằm ngăn ngừa tình trạng trộm cắp tài sản, các hành vi gây mất an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Đồng thời các tổ tuần tra cũng đến từng khu dân cư để nhắc nhở người dân phòng chống cháy nổ khi thắp hương, thờ cúng.

Một lực lượng khác mang thương hiệu của công an thành phố Đà Nẵng là 911, thời điểm này cũng đã và đang triển khai xử lý các hành vi vi phạm pháp luật, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Không riêng gì lực lượng 911 mà kể cả lực lượng công an của Đà Nẵng nói chung cũng như là công an cả nước đều triển khai để bảo vệ cái đêm giao thừa.
Với cái tinh thần đó thì trong cái đêm giao thừa thì thay mặt các tổ công tác của 911 cũng như là bản thân tôi.
Thì cũng kính mong là người dân là đón cái năm mới an toàn, hạnh phúc.
Đó cũng là một cái năm mới mà rất hạnh phúc cho cái lực lượng làm nhiệm vụ của chúng tôi.
Trên những chặng đường vui xuân, hình ảnh các cán bộ chiến sĩ áo vàng làm nhiệm vụ điều tiết giao thông.
Tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông cũng hết sức quen thuộc.
Tết đối với họ là những giờ cao điểm làm nhiệm vụ trên đường, đón giao thừa với những người xa lạ.
Lợi dụng những ngày đầu năm.
Là sử dụng cái rượu bia rất là nhiều, rồi tham gia giao thông, điều khiển phương tiện giao thông.
Chúng tôi sẽ cương quyết xử lý một số cái hành vi, có cái trường hợp vi phạm như vậy.
Ngay từ đầu năm để lập lại trật tự an toàn giao thông.
Gác lại việc riêng, những cán bộ chiến sĩ công an sẵn sàng hy sinh bản thân mình.
Không chỉ để hoàn thành nhiệm vụ mà quan trọng hơn vì hạnh phúc bình yên của mọi người.
Đối với họ, sự sum họp của mỗi gia đình.
Sự bình yên của từng con đường, từng góc phố là niềm động viên lớn nhất bởi nhiệm vụ đã hoàn thành.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Trong 7 ngày nghỉ Tết từ 20 tháng 1 đến 26 tháng 1.
Toàn quốc xảy ra 152 vụ tai nạn giao thông, làm tử vong 89 người và bị thương 111 người.
Trong đó đường bộ xảy ra 147 vụ tai nạn giao thông làm tử vong 85 người, bị thương 109 người.
Đường sắt xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông.
Làm tử vong 4 người, bị thương một người.
Đường thủy xảy ra một vụ tai nạn giao thông tại tỉnh An Giang làm bị thương một người.
Đa phần các vụ tai nạn giao thông đều xuất phát từ lỗi của người điều khiển phương tiện.
Như đi không đúng chiều đường, phần đường, làn đường quy định, không chú ý quan sát.
Chuyển hướng không đúng quy định, không chấp hành quy định nhường đường tại nơi giao nhau.
Đáng chú ý, nguyên nhân tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia xảy ra.
Đã giảm sâu so với cùng kỳ Tết Nguyên đán năm 2022 và Tết Nguyên đán năm hai nghìn hai mươi ba.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 5 đối tượng.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Bên cạnh đó, cơ quan công an cũng cho gia đình bảo lãnh đối với 9 đối tượng khác.
Để tiếp tục điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Cẩm Mỹ đã bắt quả tang đối tượng Sẩm A Hùng.
Đang lưu thông trên tuyến đường Xuân Định Lâm San, thu giữ một điện thoại di động, số tiền 5 triệu đồng.
Và nhiều tài liệu khác liên quan đến việc đánh bạc.
Qua đấu tranh, Hùng khai nhận đang trên đường đi giao các tài liệu liên quan đến việc đánh bạc cho đối tượng Lỉ A Nhằn.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nợ của đối tượng Nhàn, cơ quan điều tra thu giữ số tiền 20 triệu đồng.
Một máy tính sách tay, hai điện thoại di động và nhiều tài liệu khác liên quan đến việc đánh bạc.
Bước đầu xác định tổng số tiền tham gia đánh bạc của các đối tượng là gần 100 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Vĩnh Long, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp với đội Cảnh sát Hình sự Công an huyện Long Hồ.
Và công an xã Đồng Phú cũng vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an kiểm tra khu đất chống thuộc ấp Phú Mỹ 1.
Xã Đồng Phú, huyện Long Hồ.
Phát hiện bắt giữ 17 đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 4 con gà, nhiều cặp cửa sắt, 10 xe mô tô và số tiền trên 80 triệu đồng.
Hiện công an huyện Long Hồ đang xác minh làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, chủ trì hội nghị giao ban đánh giá tình hình kết quả công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự tháng 1 năm 2023 và Tết Nguyên đán Quý Mão.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Biểu dương toàn thể lực lượng đã nỗ lực hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn Tết Nguyên đán Quý Mão.
Quyết liệt triển khai cao điểm tấn công trấn áp tội phạm và đảm bảo an ninh trật tự trước và trong dịp Tết Nguyên đán.
Lực lượng công an cả nước đã căng mình trực, ứng trực, sẵn sàng chiến đấu bảo đảm an ninh trật tự.
Phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn, tiết kiệm.
Mặc dù trong tháng Tết tập trung vào rất nhiều việc, nhưng số lượng phạm pháp hình sự giảm khoảng 20% so với tháng 12.
Riêng trong 7 ngày nghỉ Tết giảm 0,3 vụ một ngày so với dịp Tết năm ngoái.
Trong tháng 1, công an cả nước đã điều tra, khám phá trên 3.100 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt gần 7.200 đối tượng, triệt phá 29 băng nhóm tội phạm, bắt xử lý hơn 900 vụ, hơn 3.500 đối tượng cờ bạc.
Tội phạm ma túy phát hiện trên.
3.400 vụ, gần 4.900 đối tượng, thu giữ trên 80 kg heroin, gần 500 kg và trên 200.000 viên ma túy tổng hợp.
Tình hình giao thông có nhiều chuyển biến tích cực, tai nạn giảm cả ba tiêu chí, cao điểm kiểm tra, xử lý hành vi vi phạm nồng độ cồn, ma túy và quá tải trọng.
Tạo hiệu ứng xã hội tốt, ý thức người tham gia giao thông được nâng lên rõ rệt.
Phát huy những kết quả đã đạt được, ngay trong những ngày đầu, tháng đầu của năm mới.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu toàn lực lượng triển khai nghiêm túc các mặt công tác trọng tâm, tạo những bước đột phá tạo đà cho năm 2024.
Ngày sau Tết, tập trung đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm như đánh bạc, tín dụng đen, trộm cắp, cướp giật tài sản.
Tội phạm ma túy, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, nhất là các tuyến giao thông trọng điểm, các địa điểm diễn ra lễ hội đầu xuân.
Trong cao điểm căng mình làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Giúp người dân đón Tết an toàn hạnh phúc, lực lượng công an chủ công là cảnh sát giao thông.
Đã tổ chức hoạt động hỗ trợ người dân gặp khó khăn khi di chuyển trước và sau dịp Tết.
Sau những ngày về quê đón Tết thì người dân Quảng Ngãi lại lên đường trở vào Nam làm ăn.
Nhiều người đi xe máy qua địa phận tỉnh Quảng Ngãi, lực lượng cảnh sát giao thông đã động viên, chia sẻ, hỗ trợ nhu yếu phẩm, nước uống.
Trên xe máy dầm mưa vượt đoạn đường dài gần 1.000 km từ Quảng Nam vào thành phố Hồ Chí Minh.
Mặc dù mệt mỏi, nhưng vợ chồng anh Nguyễn Văn Thắng ấm lòng khi được lực lượng phát quà và tuyên truyền hướng dẫn cách tham gia giao thông an toàn.
Sau Tết, khắp nẻo đường người dân bắt đầu di chuyển rời quê vào lại khu vực miền Nam mưu sinh.
Để giúp đỡ cũng như đồng hành cùng người dân khi tham gia giao thông được an toàn và thông suốt.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức nhiều hoạt động tiếp sức.
Như phát nhu yếu phẩm, nước, bánh mì, sữa và tuyên truyền phổ biến những quy định cần lưu ý khi tham gia giao thông để đảm bảo đường vào lại miền Nam an toàn.
Những món quà tuy nhỏ nhưng là tấm lòng của anh em cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông Quảng Ngãi.
Động viên, chia sẻ cùng bà con trong hành trình trở lại công tác tại các tỉnh phía Nam.
Hôm nay là ngày làm việc chính thức đầu tiên của người dân sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão.
Ghi nhận thực tế giao thông sáng nay thì tình hình lưu thông của người dân ổn định, thông suốt, không gặp quá nhiều khó khăn như là các dịp nghỉ lễ trước đây.
Giao thông thuận lợi, an toàn.
Trong những ngày làm việc đầu xuân năm mới như vậy là nhờ vào lực lượng cảnh sát giao thông đã lên kế hoạch triển khai linh hoạt các phương án.
Đón người dân quay trở lại thành phố theo các thời điểm.
Ghi nhận của phóng viên.
Theo như ghi nhận của chúng tôi thì trong ngày làm việc đầu tiên sau kỳ Tết Nguyên đán Quý Mão.
Ngay từ đầu giờ sáng thì một lượng rất là lớn xe khách đã bắt đầu đổ về các bến xe đưa người dân quay trở lại thủ đô.
Và như chúng tôi quan sát thì tại khu vực bến xe rất đông xe buýt đã được huy động để có thể nhanh chóng giải tỏa lượng hành khách.
Ở trong bến đi ra.
Và tuy nhiên thì nếu so sánh với các kỳ nghỉ lễ trước đây thì lượng người dân quay trở lại thành phố thời điểm hiện tại.
Vẫn chưa phải là quá đông và người dân di chuyển khá là dễ dàng.
Em là em từ Cao Bằng xuống, đêm là từ 9 giờ em bắt được lên xe thì nãy là tầm 6 rưỡi là em đến đây rồi.
Thì trong quá trình đi em thấy cũng bình thường thôi, tại vì lượng khách thì ở trên đấy nó cũng không phải là quá đông ấy anh.
Sinh viên các thứ không quá đông.
Mà sinh viên thường thì mọi người cũng chưa đi học, thường là chỉ có những người đi làm thôi.
Nên là em thấy cũng bình thường, không có khó khăn gì đâu.
Có vẻ là đợt này thì đi lại đỡ hơn vì là ít khách hơn ý.
Vì trước kia là kiểu em đi học thì đông sinh viên thì mọi người hay xuống cùng lúc.
Còn đợt này em đi làm rồi nên là xuống thì lượng khách nó ít hơn anh.
Nên là em thấy là ok hơn.
Tuy nhiên, theo một số người dân phản ảnh, vẫn xuất hiện tình trạng nhồi nhét khách ở chiều lên thành phố.
Với quãng đường di chuyển dài và bị nhồi nhét trên xe.
Hành khách này tỏ ra rất bức xúc với chất lượng dịch vụ xe khách của tỉnh mình. Xe anh đi từ Nghĩa Lộ Yên Bái lên đây, đâm ra là bắt xe hơi bị lâu, xe nó đông, cũng như là nó gấp rưỡi ngày thường. Cũng như là bình thường là ghế giường nằm, như nay là khách phải ngồi hết, nếu.
Tại một số tuyến cửa ngõ và vành đai thành phố Hà Nội.
Áp lực giao thông tăng nhanh ở các tuyến ngay từ đầu giờ sáng.
Tuy nhiên, không xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ.
Các phương tiện di chuyển dễ dàng thông thoáng.
Nhưng đôi lúc vẫn xuất hiện tình trạng xe dù bến cóc đón trả khách dọc đường.
Gây khó khăn cho người dân di chuyển tại những tuyến này.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã bố trí tăng cường ở các tuyến này.
Đặc biệt là tại các nút giao trọng điểm gần các bến xe khách lớn.
Để hỗ trợ phân luồng cho xe khách và xe buýt ra vào bến.
Trực chiến và tại các vị trí nóng, ví dụ như trước cửa bến xe.
Tại các nút giao chính và các khu vực cửa ngõ.
Và thường xuyên tuần tra kiểm soát, đẩy đuổi các phương tiện.
Mà dừng đỗ đón trả khách dọc đường.
Cũng như là tuyên truyền đối với cả người dân.
Tuyên truyền đối với cả người điều khiển phương tiện giao thông.
Nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông.
Không dừng đỗ dọc đường, không chạy chậm rùa bò để đón khách, trả khách.
theo dự báo của các cơ quan
Các cơ quan chức năng, tình hình giao thông trong ngày làm việc đầu tiên của năm mới.
Sẽ không quá phức tạp, áp lực giao thông sẽ thực sự tăng vào ngày thứ hai đầu tuần tới.
Các phương án tổ chức giao thông đón người dân quay trở lại thành phố.
Cũng đã được triển khai linh hoạt theo từng thời điểm.
Để đảm bảo an toàn thông suốt cho người dân.
Trong những ngày làm việc đầu tiên của năm mới Quý Mão.
Thưa quý vị, theo báo cáo mới nhất của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Trong 7 ngày nghỉ Tết, toàn quốc đã xảy ra 152 vụ tai nạn giao thông.
làm tử vong 89 người.
Và bị thương 111 người.
Đường bộ xảy ra 147 vụ tai nạn giao thông, làm tử vong 85 người, bị thương 109 người.
Đường sắt xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông, làm tử vong 4 người, bị thương 1 người.
Đường thủy xảy ra một vụ tai nạn giao thông tại An Giang làm bị thương một người.
Đa phần các vụ tai nạn giao thông đều xuất phát từ lỗi của người điều khiển phương tiện.
Tham gia giao thông như đi không đúng chiều đường, phần đường, làn đường quy định.
Không chú ý quan sát, chuyển hướng không đúng quy định.
Không chấp hành quy định nhường đường tại nơi giao nhau.
Đáng chú ý là nguyên nhân tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia.
Xảy ra đã giảm sâu so với cùng kỳ Tết Nguyên đán năm 2022 và năm 2021.
Vào sáng ngày hôm nay 27 tháng 1, tức là ngày mùng 6 Tết Quý Mão, Chùa Hương chính thức khai hội.
Ngay từ đầu giờ sáng sớm, mặc dù thời tiết có mưa phùn và lạnh.
Thế nhưng cũng có nhiều du khách và người dân đến với chùa Hương ngày đầu khai hội.
Trời tạnh ráo nhưng mà số lượng du khách tới chùa cũng không quá đông như là mọi năm.
Theo ban quản lý khu di tích thắng cảnh Hương Sơn, từ ngày mùng 3 đến mùng 5 Tết.
Chùa Hương đã đón khoảng 102.000 lượt khách và chỉ riêng mùng 5 Tết đã đón hơn 47.000 lượt khách.
Tới tham quan lễ chùa.
Năm nay với việc bán vé điện tử và thực hiện quét mã QR tại khu vực soát vé thay vì mua vé giấy như trước.
Nên đã giảm tài rất lớn tình trạng chen lấn xô đẩy.
Cùng với đó, ban tổ chức cũng gắn những mã QR.
Để du khách có thể tìm hiểu nhiều hơn về thắng cảnh chùa Hương.
Năm nay, ban tổ chức đã thay đổi phương án đón khách, bố trí các điểm gửi xe và bán vé ngay từ bên ngoài.
Để tránh tình trạng ùn tắc giao thông khu vực Suối Yến.
Lực lượng thì 24 trên 24 vì có những cái xe khách của những nơi thập phương người ta về.
Người ta vẫn quen theo cái lối mòn cũ là người ta vẫn đi thẳng trực tiếp vào.
Chính vì như vậy thì chúng tôi buộc phải chia các tổ chốt để hướng dẫn các phương tiện vào đúng vị trí theo quy định.
Chùa Hương chính thức khai mạc từ hôm nay và sẽ kéo dài suốt 3 tháng đầu xuân.
Dự kiến sẽ đón tiếp rất đông lượng du khách và người dân tới tham quan và lễ chùa.
Do vậy, lực lượng công an đã sẵn sàng triển khai lực lượng để đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông trong suốt thời gian diễn ra lễ hội.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Thạch Hồng Trung.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Chí Linh 2, xã Nhân Huệ, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Về các tội mua bán trái phép chất ma túy và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Đức Thắng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại tổ 10, phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Phạm Đức Khải, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Tu Lễ, xã Kim Đường, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1,5 cm.
Cách 0,5 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.